Vì thế hôm nay Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có mưa rông ở nhiều nơi.
Những cơn mưa có thể xảy ra bất chợt trong ngày, nhưng lượng khá thường tập trung về chiều tối và đêm.
Với cường độ đạt cấp mưa vừa, thậm chí có nơi mưa to và rông mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay tại Tây Nguyên sẽ là 28 cho tới.
Còn Nam Bộ mức nhiệt sẽ là 30 cho.
Trên biển, dưới tác động của hán lưu vùng xoáy thấp và giải hội tụ nhiệt đới trong ngày hôm nay.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ và vùng biển từ Quảng Trị trở.
Tới Thừa Thiên Huế sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xuất hiện lốc xoáy và gió giật mạnh.
Với khu vực Nam Biển Đông bao gồm cả huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Với sóng biển cao từ 2 cho tới 4 mét và gây ra tình trạng biển động.
Còn ở huyện đảo Hoàng Sa, thời tiết tốt, gió hướng Tây Nam với cường độ trung bình cấp 4, cấp 5.
Nên sóng biển dưới 2 mét, tầm nhìn xa trên 10 km.
Thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.